Thưa quý vị, tổ chức đánh bạc và đánh bạc với quy mô lớn nhất từ trước đến nay trên địa bàn tỉnh Quảng Trị.
Nguyễn Bá Dương trú tại thành phố Đông Hà, tỉnh Quảng Trị cùng 51 đồng phạm đã bị đưa ra xét xử.
Theo cáo trạng, tháng 7 năm 2021, cơ quan an ninh điều tra công an tỉnh phối hợp với công an thành phố Đông Hà.
Triệt phá đường dây đánh bạc và tổ chức đánh bạc trái phép trên mạng internet với quy mô lớn.
Với tổng số tiền lên đến cả trăm tỷ đồng.
Đáng chú ý, bị can Nguyễn Bá Dương có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc với tổng số tiền trên 18,3 tỷ đồng.
Bị can Phan Đình Trí có hành vi sử dụng mạng internet giúp sức ba bị can khác tổ chức cá cược bóng đá.
Với tổng số tiền gần 39 tỷ đồng.
Đặc biệt trong khoảng 10 tháng, bị can Tạ Việt Hùng đánh bạc 74 lần với tổng số tiền hơn 17 tỷ đồng.
Công an huyện Nam Trà My, tỉnh Quảng Nam vừa bắt đối tượng Huỳnh Văn Tin.
Trú tại huyện Tiên Phước, tỉnh Quảng Nam để điều tra về hành vi.
Trộm cắp tài sản.
Trước đó, Công an huyện Nam Trà My phát hiện một số người có biểu hiện nghi vấn.
Giao bán sâm Ngọc Linh trên mạng xã hội.
Ngày 4 tháng 1, lực lượng công an phát hiện có người đang bán nhiều củ sâm Ngọc Linh.
Cho một phụ nữ trên địa bàn xã Trà Mai, huyện Nam Trà My.
Qua điều tra xác định số sâm ngọc linh này là của Huỳnh Văn Tin.
Trộm cắp tại một vườn trồng trên địa bàn xã Trà Linh.
Tổng số tài sản trộm cắp trị giá khoảng 176 triệu đồng.
Vĩnh Long, Tòa án Nhân dân thành phố Vĩnh Long vừa mở phiên tòa hình sự sơ thẩm.
Xét xử đối với bị cáo Trần Thanh Hùng trú tại thành phố Vĩnh Long về hành vi cướp tài sản.
Theo cáo trạng, Tùng biết bà Lý Hồng Nga chú cùng địa phương thường xuyên ở nhà một mình.
Nên đã nảy sinh ý định cướp tài sản.
Sáng ngày 26 tháng 9, Tùng mang theo dao xông vào nhà bà Nga.
Dùng dao khống chế cướp sợi dây chuyền của nạn nhân.
Sau đó mang đến tiệm vàng tại thị trấn Cái Tàu Hạ, tỉnh Đồng Tháp.
Bán với giá 7,4 triệu đồng để trả nợ và tiêu xài cá nhân.